Phát biểu tại buổi tiếp xúc, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận đánh giá cao những thay đổi phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Yên Bái thời gian qua.
Đồng chí lưu ý trong thời gian tới, tỉnh Yên Bái cần tập trung thu hút các chương trình, dự án đầu tư xây dựng hạ tầng cho hệ thống điện, đường giao thông nông thôn, tạo động lực để giúp đồng bào vùng cao nâng cao đời sống.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng tiếp thu những ý kiến kiến nghị của cử tri để truyền tới các bộ ngành của Trung ương tại kỳ họp thứ hai sắp tới.
Cũng trong ngày 5 tháng 10, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên khóa 14, có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Đại Từ và huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Các cử tri xã Phú Lạc, huyện Đại Từ cũng đã có kiến nghị gửi tới Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên về đề xuất chính phủ hỗ trợ nhiều hơn nữa để người dân thuận lợi trong việc dồn điền đổi thửa và canh tác, hỗ trợ xây dựng hợp tác xã kiểu mới, đề nghị chính phủ cấp thêm nhiều xi măng để địa phương thực hiện kiên cố hóa bê tông nông thôn.
Trước đó, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cũng đã tiếp xúc cử tri tại xã Yên Trạch, huyện Phú Lương.
Tại đây, cử tri xã Yên Trạch cũng đã có kiến nghị tới Phó Thủ tướng về một số vấn đề như an toàn thực phẩm, chế độ chính sách cho người có công với cách mạng cần được giải quyết kịp thời, công bằng, cơ chế hỗ trợ hiệu quả trong việc giúp người dân thoát nghèo bền vững.
Đặc biệt, một số cử tri đề nghị giảm độ tuổi người cao tuổi được hưởng trợ cấp từ 80 tuổi xuống 75 tuổi đối với người cao tuổi ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Ngày 5 tháng 10, nhằm thiết thực chào mừng kỷ niệm 62 năm ngày giải phóng thủ đô.
10 tháng 10 1954, mùng 10 tháng 10 2016, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức khởi công dự án đầu tư mở rộng đường vành đai 3, đoạn Mai Dịch cầu Thăng Long tại phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tới dự buổi lễ.
Dự án đầu tư mở rộng đường vành đai 3 đoạn Mai Dịch cầu Thăng Long có diện tích sử dụng đất khoảng 39,2 ha qua địa bàn phường Mai Dịch, phường Dịch Vọng Hậu thuộc quận Cầu Giấy, phường Cổ Nhuế 1, phường Cổ Nhuế 2, phường Xuân Đỉnh thuộc quận Bắc Từ.
Dự án có tổng chiều dài toàn tuyến là 5,5 km, tổng mức đầu tư của dự án là 3.113 tỷ đồng. Việc đầu tư mở rộng tuyến đường vành đai 3 đoạn Mai Dịch cầu Thăng Long có ý nghĩa rất quan trọng cho giao thông thủ đô. Đây là tuyến đường huyết mạch nối giao thông các tỉnh phía Bắc, Đông Bắc, các khu công nghiệp, sân bay Nội Bài với trung tâm thủ đô Hà Nội. Việc khởi công và sớm hoàn thành.
dự án đầu tư mở rộng đường vành đai ba đoạn mai dịch cầu thăng long có diện tích sử dụng đất khoảng ba mươi chín hai ha qua địa bàn phường mai dịch phường dịch vọng hậu thuộc quận cầu dịch

dự án đầu tư mở rộng đường vành đai ba đoạn mai dịch phường dịch cầu thăng long có diện tích sử dụng đất khoảng ba mươi chín hai ha qua địa bàn phường mai dịch phường dịch

Các nhà nghiên cứu đến từ Việt Nam và thế giới đã chia sẻ những giải pháp quản lý tài nguyên nước trong đô thị như vấn đề về hợp tác công tư trong ngành cấp thoát nước, xác định giá trị cải thiện chất lượng nước ở thành phố Manila, Philippines, giá trị của việc lồng ghép quản lý tài nguyên nước và cơ sở hạ tầng đô thị ở Singapore, giảm nhẹ rủi ro thiên tai liên quan đến thủy văn thông qua đầu tư ở Nhật Bản.
Một số giải pháp kỹ thuật và quản lý do các nhà nghiên cứu Việt Nam đề xuất được hoan nghênh tại hội thảo do có tính hiệu quả và thực tiễn cao như bài học.
Từ mô hình vườn ao chuồng đến sáng kiến quản lý ngập lụt đô thị.
Hướng tới xây dựng thành phố Đà Nẵng, thành phố đáng sống và bảo đảm an ninh nguồn nước.
Các sáng kiến từ hội thảo rất ý nghĩa và thiết thực khi các đô thị ở Việt Nam.
Đang phải đối mặt với tình trạng biến đổi khí hậu, gia tăng dân số, an ninh nguồn nước nhiều biến động.
Nhằm hỗ trợ ngư dân trong việc nâng cao hiệu quả, chất lượng đánh bắt hải sản xa bờ.
Đặc biệt là sau sự cố môi trường biển vừa qua, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với công ty Stanley Electric Nhật Bản triển khai dự án trang bị đèn led.
Cho tàu đánh cá xa bờ tại tỉnh Quảng Trị.
Theo đó, thì từ năm 2016 đến năm 2020, dự án sẽ trang bị hệ thống đèn LED hiện đại.
Cho khoảng 60 tàu đánh cá xa bờ, giúp nâng cao sản lượng, tiết kiệm chi phí cho bà con ngư dân.
Dự án thay thế bóng đèn metan halide, thủy ngân và dây tóc thông thường.
Bằng đèn led của công ty Stanley Electric được triển khai thí nghiệm trên hai tàu cá của ngư dân.
Tại hai huyện Gio Linh và Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Sau hơn một năm thử nghiệm, bà con ngư dân đánh giá rất cao hiệu quả của loại đèn này.
Trong việc đánh bắt thủy hải sản. Nếu như mà một chuyến biển tôi đi mà dùng đèn Alai thì phải là mất 80 lít dầu một đêm đêm, nhưng mà dùng đèn led.
Từ kết quả thực hiện thí điểm, Chính phủ Nhật Bản thông qua cơ quan phát triển năng lượng mới.
Công nghệ công nghiệp chấp thuận và công bố triển khai dự án ứng dụng đèn led.
cho tàu đánh cá xa bờ tại tỉnh quảng trị giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Theo đó, dự án sẽ lựa chọn 60 tàu đánh bắt cá xa bờ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Để tài trợ 100% chi phí hệ thống đèn. Tổng giá trị của dự án là 4,3 triệu đô.
Ngành khoa học công nghệ cũng sẽ tiếp tục hướng dẫn.
Giúp đỡ cho bà con nhân rộng cái mô hình sử dụng đèn led.
Trong đánh bắt thủy hải sản xa bờ nhằm nâng cao hiệu quả đánh bắt.
Nâng cao cái tiềm năng, lợi thế của tỉnh Quảng Trị trong đánh bắt xa bờ.
Dự án sẽ được triển khai cho bà con ngư dân tại các huyện Gio Linh, Triệu Phong, Vĩnh Linh.
Việc triển khai dự án sẽ góp phần hiện đại hóa trang thiết bị đánh bắt.
Giúp bà con ngư dân nâng cao sản lượng.

cơ quan công nghiệp cũng sẽ được triển khai cho bà con ngư dân tại các huyện gio linh triệu phong vĩnh linh
Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức hội nghị tập huấn tuyên truyền về biển đảo.
Bảo vệ chủ quyền Hoàng Sa và Trường Sa, tuyên truyền về chính sách pháp luật.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho đại diện Sở Thông tin và Truyền thông.
Đài truyền thanh, truyền hình cấp huyện, phòng văn hóa thông tin cấp huyện của 11 tỉnh.
Thành phố, khu vực Bắc Trung Bộ và Duyên Hải miền Trung.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được thông tin về vị trí, tầm quan trọng của biển.
Trong phát triển kinh tế xã hội, lợi ích của việc khai thác, sử dụng bền vững.
Tài nguyên và bảo vệ môi trường biển, những tác hại của việc khai thác hủy diệt tài nguyên biển.
Cơ sở pháp lý khẳng định chủ quyền Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam.
Thực thi chủ quyền ở Trường Sa Hoàng Sa của nhà nước Việt Nam qua các thời kỳ.
Cả nước hiện có 12,3 triệu người lao động tham gia bảo hiểm xã hội.
Tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đạt 79,1% dân số.
Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức hội nghị tập huấn.
Tuyên truyền về chính sách, pháp luật bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Để người dân nắm rõ quyền và lợi ích của mình khi tham gia bảo hiểm.
Ngày 5 tháng 10 tại thị trấn Liên Hương, tỉnh Bình Thuận đã tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ.
Và trưng bày tư liệu Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Với nhiều tư liệu văn bản, hiện vật, ấn phẩm và gần 100 bản đồ được trưng bày tại triển lãm.
Là tập hợp các nguồn tư liệu đã được công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu.
Học giả trong nước và quốc tế, là một phần bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý chứng minh.
Chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa trên Biển Đông. Đây là một trong những cái điều kiện để nhân dân, cán bộ nhân dân.
Ở trên huyện nhà hiểu thêm về Trường Sa và Hoàng Sa. Trên cơ sở đó thì các lực lượng chức năng mà trên địa bàn cũng đã có thêm cơ sở tư liệu để là phục vụ công tác tuyên truyền.
Cho nhân dân trên địa bàn huyện nhà hiểu thêm về Trường Sa, Trường Sa. Phải nói rằng là thật ý nghĩa.
Triển lãm còn giới thiệu những công trình nghiên cứu, ấn phẩm của các học giả Việt Nam và nước ngoài.
Về chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa được xuất bản từ năm 1975 cho đến nay.
Ngay trong buổi khai mạc.
Triển lãm đã thu hút đông đảo cán bộ chiến sĩ, lực lượng vũ trang, đoàn viên thanh niên và nhân dân trên địa bàn.
Tới tham quan và tìm hiểu các tư liệu quý về Hoàng Sa và Trường Sa.
Khi đến xem buổi triển lãm hôm nay thì em cũng biết thêm về những tính pháp lý về đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Là một đoàn viên thì em cũng cố gắng tuyên truyền để cho các đoàn viên khu phố và đoàn viên của chi đoàn mình.
Thì chung sức thì góp phần xây dựng đảo.
Mình ngày càng phát triển hơn.
Triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu về Hoàng Sa, Trường Sa là một trong những hoạt động thông tin tuyên truyền quan trọng.
Nhằm góp phần nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân.
Đặc biệt là tầng lớp thanh niên trong việc gìn giữ, bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang, Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk.
tổ chức chương trình sữa học đường năm học hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Chương trình sữa học đường cải thiện tình trạng dinh dưỡng, góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em mẫu giáo và tiểu học.
Đến năm 2020 được chính phủ phê duyệt nhằm cải thiện tình trạng dinh dưỡng ở trẻ em mẫu giáo và tiểu học.
Thông qua hoạt động cho trẻ em uống sữa hàng ngày, giảm tỷ lệ suy dinh dưỡng, nâng cao tầm vóc.
Thể lực cho trẻ em Việt Nam, góp phần phát triển nguồn nhân lực trong tương lai.
Trong khuôn khổ lễ phát động, Công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk đã trao tặng 14 tỷ đồng.
Cho quỹ sữa học đường của 14 tỉnh gồm Tuyên Quang, Lai Châu, Hà Giang, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Cao Bằng.
Con Tum, Hòa Bình, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Yên Bái, Gia Lai và Ninh Thuận.
Cũng tại lễ phát động, công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk đã tặng 500 hộp sữa cho các em học sinh.
Trường tiểu học xã Tràng Đà, thành phố Tuyên Quang sử dụng.
Sau hơn 4 ngày từ khi xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt tại Hồ Tây.
Thành phố Hà Nội đã huy động các lực lượng tích cực vào cuộc để thu gom xử lý số cá chết.
Và nhanh chóng tìm hiểu nguyên nhân gây ra hiện tượng này.
Trong những ngày qua, số lượng lớn cá chết tại Hồ Tây đã được thu gom và đưa đi xử lý tại bãi rác Nam Sơn.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Trong ngày hôm nay vẫn còn một lượng nhỏ xác cá chết giạt vào bờ.
Lực lượng thanh niên tình nguyện và Bộ Tư lệnh Thủ đô vẫn đang tích cực thu dọn và xử lý để vệ sinh môi trường hồ.
Nguyên nhân ban đầu của hiện tượng cá chết hàng loạt được xác định là do nồng độ oxy hòa tan trong nước hồ Tây thấp.
Trong năm 2016, hiện tượng cá chết tại các hồ trên địa bàn Hà Nội không phải là hiếm gặp.
Nhưng chết hàng loạt với số lượng lớn như tại Hồ Tây là đặc biệt nghiêm trọng.
Qua tìm hiểu được biết, mỗi ngày Hồ Tây tiếp nhận khoảng 4.000 mét khối nước thải trực tiếp từ các nhà hàng, nhà nổi, quán ăn.
Và cả những hộ dân sinh sống quanh hồ khiến nước Hồ Tây ngày càng ô nhiễm.
Cái việc phú dưỡng của tảo xảy ra cực kỳ lớn khi mà nước hồ bị ô nhiễm, chúng tôi hay gọi là ô nhiễm dinh dưỡng.
Tức là khi có một cái lượng, các cái lượng nitơ, các lượng phốt pho và một số các lượng nó cực kỳ lớn, nó dư thừa trong nước.
Và trong một cái điều kiện hết sức thuận lợi về nhiệt độ thì tảo có thể.
Nở rất là nhanh, người ta hay dùng chữ tảo nở hoa hay là phú dưỡng vân vân.
Thì đấy là một cái nguyên nhân mà lại quay lại là các cái chất đấy thông thường lại chỉ có từ nước thải sinh hoạt.
Mật độ cá nuôi tại các hồ trên địa bàn thủ đô là khá lớn.
Thêm vào đó, việc kiểm soát nguồn thải xuống hồ chưa được quan tâm đúng mức.
Khiến cho tình trạng ô nhiễm môi trường tại các hồ vẫn cứ tiếp diễn.
Trước hết là làm sạch cái chỗ cá đấy, giải quyết khắc phục cái hậu quả đấy.
Nhưng sau đấy là phải làm thế nào xác định được là nước Hồ Tây có còn.
Gọi là an toàn cho các loại cá và thủy sinh hay không.
Bởi vì có thể là những cái mầm bệnh, những cái virus, những cái lan tỏa ở trong hồ.
Và những cái yếu tố khác mà không kiểm soát được.
Chính vì vậy mà việc thứ hai mà tôi nghĩ phải làm, và đây là cái cơ hội tuyệt vời cho nhà khoa học.
Có thể có một nghiên cứu sâu, một nghiên cứu kỹ vì sao hiện tượng cá chết lại có thể xảy ra.
Nguyên nhân nào là nguyên nhân chính, trong tất cả những cái nguyên nhân tổng hợp đấy là nguyên nhân như thế nào.
Chỉ có những cái nghiên cứu khoa học và những cái bằng chứng khoa học cụ thể.
Mới giúp chúng ta có được những cái biện pháp sau này.
Và những cái biện pháp đấy phải đảm bảo được sự bảo tồn của Hồ Tây.
Từ hiện tượng này, đã đến lúc các cấp, các ngành có liên quan cần siết chặt quản lý môi trường hồ tại Hà Nội.
Để tránh sự việc tương tự xảy ra với các hồ khác trên địa bàn thủ đô.
Tại tỉnh Sơn La đã gần 2 tháng kể từ khi hoàn lưu cơn bão số 3 đi qua.
Nhưng đến nay cuộc sống của những người dân tại nhiều địa phương vẫn còn nhiều khó khăn.
Nguyên nhân là nhiều cây cầu treo dân sinh bắc qua sông suối đã bị hư hỏng.
Cuốn trôi vẫn chưa được sửa chữa.
Đây là những gì còn lại của cây cầu duy nhất để vào ba bản Huổi Tao, Co Tòng và bản Thóng.
Xã Triềng Cang, huyện Sông Mã.
Chỉ trong một đêm, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 gây mưa lớn.
đã khiến cây cầu này bị cuốn trôi hoàn toàn.
Lũ lớn cuốn trôi mất cây cầu rồi, bây giờ bà con trong bản đi lại rất khó khăn. ꞌNá mết khay đé ꞌsúm khỏi kếp hin kếp lan.
Lúc mưa lớn nước về nhiều, trẻ con phải qua suối để đi học, sợ lắm.
Trước việc cây cầu treo duy nhất dẫn vào ba bản ở đây bị hư hỏng hoàn toàn.
Người dân ở đây buộc phải dựng một cây cầu tạm bằng tre.
Bởi nếu không có cầu thì cứ sau mỗi trận mưa lớn, ba bản này lại bị cô lập với bên ngoài.
Đời sống sinh hoạt của người dân bị ảnh hưởng và các em học sinh cũng phải nghỉ học vì không thể qua suối.
Khi cơn bão số 3 đi qua ấy, bị sập cây cầu, bà con dân bản chúng tôi đi lại rất khó khăn.
Như chợ nông sản này, hàng hóa này, rất mong làng.
Và nhà nước quan tâm bà con chúng tôi để bà con chúng tôi ổn định cuộc sống tốt hơn.
Chỉ riêng tại xã Triềng Cang, huyện Sông Mã, do ảnh hưởng của cơn bão số 3 vừa qua.
Đã có hai cây cầu treo bị cuốn trôi.
Và trên toàn tỉnh Sơn La có hơn 20 cây cầu treo ở các huyện Mường La, Sông Mã, Phù Yên, Bắc Yên, Yên Châu bị cuốn trôi hư hỏng.
Hầu hết hệ thống cầu treo này đều bắc trên đường nhỏ vào thôn bản.
Tuy nhiên, việc sửa chữa khắc phục thì không thể thực hiện luôn trong ngày một ngày hai do nguồn kinh phí.
Sau khi cơn bão số 3 đi qua thì làm hỏng một cái cây cầu, mà cây cầu nó là cái nối huyết mạch giao thông giữa ba bản của vùng cao với xã. Thì sau khi cái cây cầu bị trôi là rất khó khăn trong việc đi lại. Ủy ban xã cũng báo cáo với ủy ban huyện để đề nghị với ủy ban huyện là sẽ giúp đỡ tạo điều kiện để xây dựng lại cây cầu để tạo điều kiện cho bà con đi lại và phát triển kinh tế.
Nếu tỉnh Sơn La không sớm sửa chữa xây mới những cây cầu treo đã hư hỏng.
Thì hàng ngày người dân vẫn phải tiếp tục đối mặt với sự nguy hiểm đến tính mạng.
Bởi những cây cầu như thế này là sự lựa chọn duy nhất của họ để duy trì những hoạt động hàng ngày trong mùa mưa lũ.
Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, tuần qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã đồng loạt ra quân kiểm tra chấn chỉnh hoạt động của các loại xe lôi, xe ba gác lưu thông trên địa bàn tỉnh.
Khi kiểm tra trên tuyến quốc lộ 1A qua địa phận các huyện Thăng Bình, Quế Sơn, Duy Xuyên.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã lập biên bản hàng chục chiếc xe ba gác máy chở hàng cồng kềnh.
Quá tải hoặc hàng hóa vượt kích thước của xe.
Sau cuộc bầu cử quốc hội năm 2012, liên minh đối lập khi đó là Đảng Giấc mơ Georgia đã chiến thắng trước Đảng Phong trào Dân tộc Thống nhất Georgia và lên nắm quyền.
Hội nghị Công ước Quốc tế về buôn bán động thực vật hoang dã nguy cấp CITES lần thứ 17 đã được tổ chức tại thành phố Johannesburg, Nam Phi, đã chính thức khép lại.
Hội nghị đã đạt được sự đồng thuận cao trong việc nhấn mạnh tính cấp thiết phải thúc đẩy bảo vệ môi trường sinh thái, bảo tồn các nguồn động thực vật hoang dã quý hiếm.
Nhất là các loài động thực vật quý hiếm đang có nguy cơ tuyệt chủng.
Hội nghị Công ước quốc tế về buôn bán động thực vật hoang dã nguy cấp lần này đã nhất trí thông qua 51 đề xuất, bác bỏ 5 đề xuất và rút lại 6 đề xuất của các quốc gia thành viên.
Có liên quan đến thắt chặt hoặc nới lỏng việc buôn bán động thực vật hoang dã quý hiếm có nguy cơ tuyệt chủng tại các châu lục và trên toàn thế giới.
Hội nghị năm nay là hội nghị CITES lớn nhất từ trước đến nay với sự tham gia của 152 đoàn đại biểu chính phủ.
Trong tổng số 182 quốc gia thành viên CITES và nhiều tổ chức phi chính phủ về bảo vệ, bảo tồn động thực vật trên thế giới.
Sau hội nghị, Nam Phi đã chuyển giao vai trò chủ tịch luân phiên CITES cho Sri Lanka. Dự kiến hội nghị tiếp theo sẽ được tổ chức vào năm 2000.
Trong khi đó, thì giới khoa học Mỹ lại kêu gọi áp đặt thuế đối với nhiên liệu hóa thạch nhằm giúp thế hệ trẻ trong tương lai tránh được những thảm họa môi trường bắt nguồn từ việc sử dụng loại nhiên liệu này.
Lời kêu gọi được đưa ra trong nghiên cứu có tên là.
Gánh nặng của thế hệ trẻ, yêu cầu giảm lượng phát thải khí CO2, do nhà nghiên cứu môi trường James Hastein đến từ Viện Trái đất thuộc Đại học Columbia và 11 nhà nghiên cứu khí hậu khác thực hiện.
Theo ông Hasen, với tình hình hiện nay, thế hệ trẻ trong thế kỷ tới sẽ phải hứng chịu lượng CO2 lớn trong không khí do việc sử dụng nguyên liệu hóa thạch kèm theo hậu quả tác động lên môi trường tốn kém tới hàng trăm nghìn tỷ đô la.
Để bảo vệ tương lai của thế hệ trẻ, ông Hasen chỉ rõ phương pháp nhằm đảo ngược tình trạng ô nhiễm hiện nay.
Chính là tăng thuế đối với lượng CO2 phát thải và chấm dứt chính sách trợ giá của chính phủ đối với các nhiên liệu hóa thạch như than đá, dầu và khí tự nhiên.
Biện pháp này, theo ông Hansen, sẽ khuyến khích các doanh nghiệp và cộng đồng phát triển năng lượng phi carbon, lựa chọn các công nghệ thân thiện với môi trường nhằm giảm lượng khí phát thải, hướng tới việc sử dụng rộng rãi năng lượng sạch.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.